Hôm nay mùng 4 tháng 7, kỳ họp thứ 5 Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 sẽ chính thức diễn ra.
Trước tâm tư nguyện vọng của cử tri, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định thành lập đoàn thanh tra.
Về việc quản lý sử dụng nguồn kinh phí trong công tác chống ngập trên địa bàn thành phố.
Trong 10 năm qua, thành phố Hồ Chí Minh đã chi 870 triệu đô la Mỹ để chống ngập.
Tuy nhiên, các dự án này cũng chỉ mới thực hiện được khoảng 1,2% khối lượng công việc.
Theo quy hoạch nên hiệu quả chưa được như mong muốn.
Đó là số liệu trong báo cáo của Trung tâm điều hành chương trình chống ngập.
Gửi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm tổng kết giai đoạn 2005 đến 2015.
Cũng theo báo cáo này, hiện trung tâm đang là chủ dự án đầu tư của 35 dự án chưa hoàn thành.
Tiền chi nhiều nhưng cứ mưa là ngập nên nhiều cử tri tại thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều bức xúc.

Cuộc sống nhiều lắm. Cùng cảnh ngộ với cử tri các quận huyện khác, cử tri quận Phú Nhuận cho rằng Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước Thành phố Hồ Chí Minh cung cấp thông tin chưa đầy đủ và chính xác về nguyên nhân gây ngập.
Cử tri kiến nghị cần thanh tra số tiền chi cho chương trình chống ngập.
Số tiền này được sử dụng như thế nào và hiệu quả ra sao?
Trước kiến nghị của cử tri, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xem xét giao thanh tra thành phố tham mưu thành lập đoàn kiểm tra về việc quản lý.
Sử dụng nguồn kinh phí cho công tác chống ngập trên địa bàn.